Lại ngành nông nghiệp khi chủ yếu vẫn theo mô hình kinh tế hộ nhỏ lẻ, manh mún, phân tán, liên kết giữa sản xuất, chế biến, tiêu thụ còn nhiều bất cập.
Sự tham gia và đầu tư của doanh nghiệp vào nông nghiệp, nông thôn còn hạn chế.
Khắc phục vấn đề này, các địa phương đã tích cực xây dựng mô hình hợp tác xã, tạo nên chuỗi giá trị liên kết.
Hợp tác xã chế biến nông sản Hiền Vinh được thành lập từ đầu năm 2020 với sản phẩm chính là các loại thịt sấy, cá sấy, dược liệu sấy khô, cung cấp số lượng lớn cho các tỉnh thành.
Dù chỉ mới đi vào hoạt động hơn nửa năm, hợp tác xã đã thu mua phần lớn nông sản của bà con trên địa bàn làm nguyên liệu đầu vào.
Sự ra đời của hợp tác xã là một trong những giải pháp thúc đẩy kinh tế nông nghiệp, nông thôn mà Đảng bộ thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đề ra giai đoạn.
2020 2025. Khi thành lập cái hợp tác xã này ra thì chúng tôi giúp cho các hộ gia đình và các cá nhân.
Đánh bắt thủy hải sản tìm được kiếm được đầu ra, giúp cho các hộ cá nhân thu mua.
Việc đánh bắt được có đầu ra thu mua thì cái sản phẩm của họ được thu mua với cái mức giá cao, giúp cho cuộc sống của người dân được ổn định hơn.
Không chỉ riêng Yên Bái, sự xuất hiện của các hợp tác xã trở thành nhu cầu tất yếu tại các địa phương.
Huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình trong 5 năm đã có thêm 52 hợp tác xã thành lập mới.
Đến nay, toàn huyện có 916 doanh nghiệp và hợp tác xã, bước đầu hình thành chuỗi liên kết sản xuất đạt hiệu quả kinh tế cao.
Nhiều sản phẩm nông nghiệp đạt chất lượng tốt, vươn ra thị trường trong nước và xuất khẩu.
Giá trị sản xuất nông nghiệp năm 2020 của huyện ước đạt trên 1.900 tỷ đồng.
Mô hình này đã tạo sự ổn định về giá từ đầu vào đến đầu ra, giúp bà con nông dân yên tâm sản xuất.

Được cái để hỗ trợ lẫn nhau trong những lúc đảm bảo bình ổn giá.
Hiện tại như chúng tôi bây giờ đang là ký kết với những hộ nuôi chúng tôi là bình ổn giá.
Quanh năm trong thời hạn hợp đồng là chúng tôi mua bình ổn giá để chúng tôi làm sao bán được ra thị trường ngoài Hà Nội.
Cũng bình ổn giá, không đi theo thị trường chợ đen về cái giá cả.
Trước mắt là nó sẽ khắc phục được cái sản xuất manh mún, sản xuất hàng hóa tập trung.
Thành cái hàng hóa và hai là có các cái chuỗi tiêu thụ sản phẩm.
Thế là không bị lúc thì có nghĩa là không bị lúc mà được mùa thì rớt giá, ví dụ thế.
Thứ hai là có cái thương hiệu sản phẩm thì mình được cái chỉ dẫn địa lý của nó rồi thì đã tham gia các cái chuỗi rồi.
Thì cái nguồn đầu tư và hai cái trình độ thâm canh của người nông dân cũng phải được nâng lên, được phát triển lên.
Thì cái giá trị hàng hóa kinh tế nó cao thì nó tăng thu nhập cho nhân dân.
Thì nhân dân sẽ tích cực tham gia hơn trong các hoạt động của nông nghiệp.
Từ đây, ngành nông nghiệp đã từng bước được cơ cấu lại.
Chuyển đổi từ các cây trồng, vật nuôi kém hiệu quả sang các mô hình mới đa dạng, năng suất cao.
Diện tích đất nông nghiệp được sử dụng tối đa, luân phiên giữa các loại cây trồng theo từng vụ trong năm.
Người dân từ chỗ sản xuất thuần nông đã biết ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Đẩy mạnh theo hướng sạch và an toàn, phù hợp với nhu cầu của thị trường.
Khi vào hợp tác xã thì được giao.
Được đi học hỏi nhiều các nơi.
Thì về mình áp dụng ở địa phương.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng như vừa xong nói là cây dưa lê, cây dưa hấu.
Ở đây nó cũng phù hợp mà mang lại hiệu quả rất cao.
Và các bộ ban ngành đến động viên và cũng hướng dẫn kỹ thuật.
Chính vì thế bà con bây giờ làm thì cũng đã vào.
Nói chung là khi làm thì cũng biết nắm được cái quy trình để sản xuất cho an toàn, nó ổn định.
Cũng như đã nói thì chính vì nó ổn định về kỹ thuật.
Về cái đảm bảo an toàn thì những người tiêu dùng người ta biết nhiều.
Đến người ta đã tìm đến mua nhiều.
Chúng tôi đang vận động bà con nhân dân xem xét là.
Xem những cái diện tích nào mà lớn đủ cái điều kiện là sản xuất công nghệ cao thì chúng tôi sẽ áp dụng vào.
Trong đó là áp dụng các chính sách của tỉnh, thành phố.
Mà hỗ trợ bà con nhân dân như về các cái vật chất như là về nhà lưới.
Cái thứ hai là về các cái hệ thống tưới.
Cái thứ ba là về các cái cây con giống.
Cái thứ tư là về các cái kỹ thuật trong canh tác cái nông nghiệp.
Để làm sao mà.
Là canh tác bây giờ nó đòi hỏi là sản xuất công nghệ cao.
Một hạn chế khác mà nhiều địa phương còn gặp phải khi xây dựng chương trình phát triển kinh tế, xã hội.
Đó là cơ chế, chính sách điều phối phát triển vùng chưa đủ mạnh.
Vẫn còn tồn tại tình trạng quy hoạch tràn lan.
Chưa làm rõ được tính đặc thù, thế mạnh của mỗi địa phương và liên kết nội vùng.
Không tính đến lợi ích kinh tế chung và lợi ích cộng đồng.
Vùng kinh tế trọng điểm chưa được quan tâm đầu tư đúng mức.
Chưa phát huy được vai trò đầu tàu, trở thành trung tâm kết nối cho phát triển kinh tế vùng.
từ nhiệm kỳ năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Báo cáo đánh giá kinh tế của các địa phương đã có bước chuyển rõ rệt.
Khi phân chia rõ lợi thế, hướng đi của từng khu vực.
nhưng không nằm ngoài tổng thể chung của địa phương, phát huy toàn diện tiềm năng sẵn có.
Ban chấp hành Đảng bộ thị trấn Mãn Đức.
Huyện Tân Lạc. Dựa trên đặc điểm dân cư.
Điều kiện tự nhiên đã phân chia địa phương thành ba vùng với ba nguồn thu nhập khác nhau.
Nhưng đều phải hoàn thành chỉ tiêu.
Đến năm 2025, thu nhập bình quân đầu người đạt 90 triệu đồng một năm.
Thứ nhất là từ trung tâm của thị trấn, vùng thứ hai là vùng sản xuất nông nghiệp.
Vùng thứ ba là sẽ dự kiến sẽ mở rộng cái đào tạo nghề.
Thu hút các nhà đầu tư về để xây dựng.
Đào tạo các nghề cho bà con nhân dân để có thêm thu nhập.
Vùng 2 của thị trấn với lợi thế đất nông nghiệp đã phát triển cây bưởi đỏ Tân Lạc từ lâu đời.
Đây vẫn được xem là cây trồng chủ lực đem lại lợi nhuận cao cho bà con, từ 100 triệu đồng trở lên.
Do đó, nhiệm vụ chính trong thời gian tới mà cấp ủy, chính quyền địa phương xác định là phải liên kết.
Tạo dựng đầu ra ổn định cho người dân yên tâm sản xuất.
Đồng thời duy trì.
Tăng mức thu nhập hiện có trong bối cảnh cạnh tranh cao cũng như ảnh hưởng của dịch bệnh trên thị trường.
Nếu như mà thị trấn và cái huyện này mà làm được theo một cái mô hình như kiểu dạng OCOP ấy.
Là một gọi là mỗi xã một sản phẩm ấy, thì cái phát triển cái này thì với dân chúng tôi là rất ủng hộ.
Nhưng rất mong tức là bây giờ với chính quyền của thị trấn hoặc huyện hoặc tỉnh.
Tức là làm sao mà hướng dẫn về trong cái vấn đề về kỹ thuật, hỗ trợ kỹ thuật.
Và hai nữa tức là.
Để cho cái thương hiệu của mình nó có một cái chỗ đứng hoàn chỉnh.
Về trên thị trường này thì đấy là một cái điều mà những nhà vườn như chúng tôi rất mong muốn.
Thời gian tới thì đảm bảo cái tiêu thụ đầu ra cho bà con nhân dân sản xuất trồng bưởi.
Đây cũng là một cái định hướng phải có cái sự liên kết kết nối với các cái khu vực tầm xa như khu vực các siêu thị ở Hà Nội.
Hoặc là một số vùng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cái bưởi của Tân Lạc đã có thương hiệu.
Mấy năm rồi, mấy năm nay rồi, cái việc tiếp tục mở rộng quảng bá thương hiệu sản phẩm đó là một yếu tố cần phải mở rộng.
So với vùng 1 và vùng 2, vùng 3 thị trấn Mãn Đức không có lợi thế cả về đất nông nghiệp lẫn vị trí thuận lợi để phát triển dịch vụ.
Người dân phần lớn chỉ làm ruộng nhỏ lẻ, lao động tự do với thu nhập thấp.
Công ăn việc làm luôn là vấn đề cấp thiết đối với bà con.

Cân bằng mức sống giữa các khu dân cư, Đảng bộ thị trấn đã xây dựng kế hoạch bắt đầu đưa vào chương trình đào tạo nghề.
Bằng việc tìm kiếm các doanh nghiệp cần số lượng lớn lao động nông thôn đứng ra làm cầu nối để người dân trong vùng cải thiện thu nhập.
Hiện tại thì xưởng mới bắt đầu hoạt động thì được gần tháng nay.
Thì chị em mới bắt đầu học việc thì cái thu nhập thì nó vẫn còn chưa chưa ấy.
Nhưng mà nếu như mà mọi người đi làm đầy đủ thì lương thì một ngày chị em có kiếm được 200.000 một ngày.
Xu thế hiện tại bây giờ là rất là phù hợp với trẻ em.
Bước đầu cũng đã tạo được cái điều kiện công ăn việc làm cho độ khoảng 40-50 lao động dôi dư.
Mà đây là những cái lao động mà không thể đi làm ăn xa được.
Thế thì đến cơ sở tận khu dân cư này thì rất là thuận tiện cho cái.
Cái việc mà tăng thêm các cái thu nhập cho các hộ gia đình để đảm bảo là phát triển kinh tế ổn định.
Thậm chí là có thể là xóa đói giảm nghèo được.
Tương tự huyện Tân Lạc, việc xây dựng quy hoạch từng vùng cụ thể, phát huy thế mạnh sẵn có, biến khó khăn thành thuận lợi.
Cũng được thành phố Yên Bái đề ra trong định hướng phát triển kinh tế.
Không như trước đây, các chỉ tiêu, nhiệm vụ được xây dựng dựa trên việc tổng hợp từ các địa phương.
Không mang tính đồng bộ.
Gian trải, gây ảnh hưởng đến sự tăng trưởng chung.
Ngay từ đầu nhiệm kỳ này, báo cáo kinh tế của thành phố Yên Bái đã nêu rõ mục tiêu chính là phát triển đô thị.
Từ nhiệm vụ chung đó, các phường, xã xây dựng kế hoạch phù hợp với tình hình của địa phương.
Khu vực trung tâm phát triển hạ tầng, dịch vụ thương mại.
Các xã cách xa tiếp tục nâng cao chất lượng nông thôn mới, đảm bảo cân bằng và hài hòa giữa các khu.
Chúng tôi.
Cũng tập trung vào các cái không kinh doanh truyền thống mà xây dựng các cái trung tâm thương mại. Thế và.
Các cái mô hình kiểu mẫu và kinh doanh là trên cái nền tảng số.
Trong thời gian tới là sẽ xây dựng các cái tuyến phố văn minh, hạnh phúc.
Các cái tuyến phố mà phù hợp với cái kinh doanh dịch vụ trên từng loại hình ở trên địa bàn phường.
Nhà nước cũng sẽ phải đầu tư về cơ sở hạ tầng.
Vận động nhân dân là kinh doanh theo.
Quy mô và định hướng phát triển của phường.
Tôi sẽ tập trung triển khai đó là việc huy động và sử dụng các cái nguồn lực để phát triển đô thị.
Xây dựng thành phố sớm trở thành đô thị loại 2.
Đồng thời là quan tâm gìn giữ phát triển không gian cảnh quan đô thị.
Tập trung phát triển đô thị thông minh theo hướng là tăng trưởng xanh.
Phát triển bền vững và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Cùng với đó là xây dựng thành phố Yên Bái sẽ trở thành một cái nơi mà thực sự là an toàn.
Các ví dụ trên đã cho thấy sự đổi mới trong tư duy, hành động của cấp ủy.
Chính quyền các địa phương ngay từ khâu xác định nhiệm vụ trọng tâm.
Đến việc đưa ra các giải pháp để hoàn thành các mục tiêu đó.
Đây là yếu tố then chốt, quan trọng hàng đầu.
Quyết định đến chiều hướng phát triển của từng nơi trong vòng 5 năm tới.
Đổi mới trong cách làm.
Đổi mới trong xác định khâu đột phá, đánh giá dựa trên tổng thể và dự đoán tình hình.
Sẽ làm cơ sở cho một nền kinh tế phát triển bền vững, lâu dài.
Chủ động nắm bắt cơ hội, tận dụng tối đa lợi thế của địa phương.
Huy động và sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực để phát triển kinh tế xã hội nhanh, toàn diện, bền vững.
Tiếp tục chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp, thương mại dịch vụ, nông nghiệp.
Tập trung nâng cao chất lượng tiêu chí nông thôn mới, phát triển đô thị, tăng cường công tác quản lý tài nguyên và bảo vệ môi trường.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Hòa Bình lần thứ 17 đã xác định bốn cái nội dung đột phá.
Đây cũng là cái điểm mới đối với nhiệm kỳ trước.
Chúng tôi tập trung vào cái việc dự báo tình hình thế và quan tâm đến cái quy hoạch, đấy, quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Quy hoạch lĩnh vực.
Theo quy định. Đồng thời là phải làm tốt cái khâu quản lý và sử dụng quy hoạch.
Chúng tôi quan tâm tới cải cách hành chính và trọng tâm là cải cách thủ tục hành chính.
Để xử lý công việc nhanh, hiệu quả và tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Với mục đích là cải thiện cái môi trường đầu tư và kinh doanh.
Công cuộc đổi mới đất nước là đòi hỏi tất yếu để phù hợp với xu thế chung của thế giới.
Đòi hỏi sự thay đổi không ngừng nghỉ.
công cuộc đổi mới đất nước là đòi hỏi sự thay đổi không ngừng
công cuộc đổi mới đất nước là đòi hỏi sự thay đổi không ngừng